Rung cảm với những thanh âm của nhạc cụ truyền thống từ những ngày trai trẻ, Lê Mây trở thành sinh viên khoa nhạc cụ dân tộc, trường âm nhạc Việt Nam, nay là trường Nhạc viện Quốc gia Việt Nam.
Sau khi tốt nghiệp, ông về công tác tại đoàn Văn công Nghĩa Lộ, rồi chuyển về hoạt động tại Nhà hát Ca mối nhạc Việt Nam.
Khởi nguồn niềm đam mê âm nhạc từ những cây đàn, gắn bó gần như trọn vẹn chặng đường nghệ thuật của mình.
Bên cạnh hoạt động biểu diễn, nhạc sĩ Lê Mây càng có điều kiện đi sâu, tìm hiểu, khai thác nghiên cứu, cải tiến nâng cao khả năng diễn tấu các nhạc cụ dân tộc.
nó đến mình một cách rất là tự nhiên thôi
Rất là tự nhiên thôi. Trước khi vào trường âm nhạc Việt Nam năm 1960 thì mình là người đang học ở trường ngoại ngữ Bộ Công nghiệp mà lại học tiếng Tàu ở bãi Phúc Xá.
Nhưng sau một tháng thì mình nhận được cái giấy báo của trường nhạc và mình đã bỏ ngoại ngữ và sang học âm nhạc.
Nhị, mình thi vào năm 60 đứng đầu, thế và sau 4 năm thi ra trường thì mình cũng đứng đầu lớp trong số 11 học sinh đó.
Là người con vùng đồng bằng Bắc Bộ, mang trong mình tình yêu với những làn điệu dân gian.
Có lẽ bởi vậy mà chất hoài cổ, truyền thống đã hiện hữu ngay trong bản tính, con người của nhạc sĩ Lê Mây.
Nhưng ở khía cạnh khác, ai từng tiếp xúc và trò chuyện cùng Lê Mây ắt hẳn cũng đều ấn tượng.
Chất hiện đại tân thời của ông.
Tân cổ giao thời đã làm nên cốt cách của người nghệ sĩ đa tài này.
Anh Lê Mây vừa là nhạc sĩ mà cũng là một người bạn, một người anh.
Thì chúng tôi coi như là người anh trong nhà ấy.
Bởi vì cảm nhận của tôi đến với anh ấy là một người như anh, người anh cả ấy.
Thế và rất là nhiều cái trong cuộc sống ấy thì anh rất là nhiều đức tính rất là quý.
Để cho những.
Cái tác phẩm của anh ấy khi mà sáng tác ra cũng mang hơi hướng ở cái tâm tính của anh.
Nhạc sĩ là một cái người có cái tư chất của một cái người nhạc sĩ đích thực.
Và là một cái người thực sự là một cái người sống hết mình vì nghệ thuật.
Cái chất của anh ấy nó có một cái chất rất là riêng, không giống bất kể một ai cả.
Không đi theo một cái gì cả.
Chính đấy là cái thành công của nhạc sĩ Lê Mây.
nhạc sao thì người vậy
có lẽ bởi thế
nhạc sao thì người vậy
Có lẽ bởi thế.
Mà thưởng thức những sáng tác của nhạc sĩ Lê Mây, công chúng cũng khó lòng.
Không nhận ra chất truyền thống và hiện đại đã được ông nhào nặn khéo léo, hòa quyện trong từng khuôn nhạc.
Sở hữu hơn 300 ca khúc đóng góp cho nền âm nhạc nước nhà.
Chẳng quá khi nói rằng Lê Mây là người nhạc sĩ của các vùng miền.
Bởi với mỗi tác phẩm, công chúng và giới chuyên môn lại thấy ở đấy bóng dáng của một làn điệu.
Màu sắc âm nhạc đặc trưng của mảnh đất nào đó nhạc sĩ từng đi qua.
Khi thì là những lời đối đáp đầy ý nhị của dân ca quan họ trong Bắc Ninh, Kinh Bắc.
Khi thì lại là câu hò ngân sa tít trong câu lý và người thương.
Tất cả tạo nên màu sắc đặc trưng của nhạc sĩ Lê Mây, khó hòa lẫn với bất kỳ ai khác.
Trong sáng tác thì có thể nói là ông là một người sáng tác rất là nhanh.
Tôi còn nhớ là có một cái lần đi Trường Sa đấy.
Ông sáng tác như là có 7-8 ngày gì mà ông sáng tác mỗi một ngày là một bài.
Tức là 7, 8 bài luôn.
Trong đó có những cái bài cũng rất là tốt.
Chẳng hạn như là Đảo Chìm hay là Chuyện tình ở Trường Sa.
Đấy là những cái bài nó cũng gây được cái dấu ấn cho người nghe.
Đặc biệt là ông phát hiện cái đề tài nó cũng rất là nhanh.
Nếu mà mình đi đến đâu, đi thực tế sáng tác.
Trong những cái lần đi thực tế sáng tác thì đến đâu một cái là ông có thể nắm bắt được rất nhanh.
Cái đề tài và cái.
Cái tứ bài mà cần phải sáng tác thì nhiều khi ông sáng tác được nhanh.
Sinh ra trong một cái nôi dân ca đồng bằng Bắc Bộ.
Một cái vùng quê Hưng Yên tôi thì chèo trống quân.
Nó rất là phổ biến.
Ra trường từ năm 64 cho đến năm 70 khi tôi lên Nghĩa Lộ công tác.
Và làm nhạc trưởng của đoàn văn công, đoàn ca múa Nghĩa Lộ.
Lên trên đó với một cái vùng Tây Bắc rất nhiều các dân tộc Thái, Mường, Dao, Hơ Mông, vân vân và vân vân.
Thì cái âm nhạc dân tộc nó lại càng thấm đậm vào trong mình.
Và tất cả những cái đó nó như một lợi thế, nó như một cái vốn.
Mà không phải lúc nào người ta cũng có thể trau dồi cho mình được, người ta trang bị cho mình được.
Đấy là điều tự nhiên mà tôi may mắn có được.
Nhạc sĩ Lê Mây chia sẻ, với ông, Hà Nội thực sự đã trở thành quê hương thứ hai.
Nếu Hưng Yên là cha sinh thì Hà Nội chính là mẹ dưỡng, đưa ông chạm tới những đỉnh cao nghệ thuật trong sự nghiệp của mình.
Gắn bó với Hà Nội trong từng hơi thở cuộc sống, chứng kiến những thăng trầm của thủ đô ngàn năm văn hiến.
Vị nhạc sĩ tài hoa này lại càng có thêm nhiều cảm hứng sáng tác và dành cho Hà Nội những nhạc phẩm hay.
Thể hiện tình yêu tha thiết với mảnh đất này.
Ngẫm về chặng đường gần 50 năm sáng tác của mình, nhạc sĩ Lê Mây không khỏi bồi hồi khi nhớ lại 7 ca khúc về Hà Nội.
Ông dành cả tâm huyết và tình yêu để viết trong sự tự hào và vui tươi của quê hương ơi, Hà Nội ơi, Hà Nội phố, Hà Nội linh thiêng, hào hoa.
Hay mới đây là phía tây thành phố.
Ở bài hát nào trong ông cũng bừng lên một tình yêu bất diệt.
Thủ đô. Hà Nội là một điển hình của Lê Mây về giữa âm nhạc và lời ca được hòa quyện với nhau.
Nhưng mà Lê Mây thổi vào đó đầy chất hào sảng của Hà Nội, niềm tự hào của Hà Nội, Hà Nội vươn tới những đỉnh cao, Hà Nội là có thể nói một thành phố vì hòa bình.
Cái đó là cái tài của Lê Mây.
Trong số đó, tiêu biểu nhất phải kể đến chính là ca khúc Hà Nội linh thiêng hào hoa được sáng tác vào những năm 90 của thế kỷ trước.
Khi Hà Nội đang phát triển và chuẩn bị bước vào tuổi 1000, ông đã trăn trở để viết nên ca khúc ấy để dành tặng thủ đô vào dịp lễ đặc biệt này.
Nhạc phẩm được cho là bài ca tuổi 1000, mừng đại lễ Thăng Long Hà Nội ra đời trong sự hân hoan đón nhận của đông đảo người yêu nhạc và yêu Hà Nội bằng tình yêu chân chính, nồng nàn.